Sáng nay 18 tháng 4, tức mùng 10 tháng 3 âm lịch năm Giáp Thìn, tại điện Kính Thiên trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh.
Thuộc khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Thay mặt đồng bào chiến sĩ cả nước và kiều bào ta ở nước ngoài, tổ chức trọng thể lễ dâng hương tưởng niệm các vua Hùng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính tới dự và dâng hương. Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại tướng Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Đỗ Văn Chiến, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Trong suốt tiến trình lịch sử dựng nước và giữ nước, các thế hệ con cháu Lạc Hồng nối tiếp nhau.
Để trải qua bao cuộc đấu tranh với muôn vàn gian nan, thử thách.
Hun đúc nên truyền thống đoàn kết, quật cường với lòng yêu nước nồng nàn.
Ý chí tự chủ, tự cường và niềm tự hào, tự tôn dân tộc sâu sắc.
Đã lập nên những kỳ tích vẻ vang, xây dựng nền độc lập, giữ gìn non sông.
Khẳng định chủ quyền, bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc.
Tiếp nối truyền thống lịch sử hào hùng dựng nước và giữ nước, hơn 90 năm qua.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, dân tộc ta, nhân dân ta.
Đã phát huy cao độ sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc và chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Vượt qua mọi khó khăn gian khổ, hy sinh, kiên cường đấu tranh giành độc lập.
Bảo vệ chủ quyền, thống nhất Tổ quốc, tiếp tục vun đắp cơ đồ, đưa đất nước ta đổi mới.
Phát triển toàn diện, nâng cao năng lực, vị thế và uy tín quốc tế.
Giành được những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử trong sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Với tấm lòng thành kính tri ân công đức tổ tiên.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chính phủ và lãnh đạo địa phương vào thượng cung dâng hương, hoa.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc các bậc tiền nhân đã có công dựng nước.
Để con cháu tiếp nối truyền thống lạc hồng, xây dựng đất nước Việt Nam giàu đẹp, văn minh như ngày hôm nay.
Trong giờ phút thiêng.
Liêng của ngày giỗ tổ, triệu triệu con tim người Việt ở trong và ngoài nước.
Cùng hướng về đền Hùng với tấm lòng thành kính để tưởng nhớ tri ân công đức các vua Hùng.
Các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước.
Tối qua 17 tháng 4 tại khu di tích quốc gia đặc biệt Cố đô Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Tổ chức kỷ niệm 1.100 năm ngày sinh Đinh Tiên Hoàng đế.
Và khai mạc lễ hội Hoa Lư năm 2024 với chủ đề Sứ mệnh đế đô.
Chương trình kỷ niệm 1.100 năm ngày sinh Đinh Tiên Hoàng đế.
Và khai mạc lễ hội Hoa Lư năm 2024 là dịp để giáo dục truyền thống yêu nước.
Các giá trị văn hóa tốt đẹp, ý chí độc lập tự chủ, thống nhất và khát vọng hòa bình của dân tộc.
Thể hiện lòng thành kính, sự tri ân sâu sắc, công lao, những đóng góp to lớn của Đức Đinh Tiên Hoàng đế.
Và các bậc tiền nhân, làm sâu sắc hơn về tầm vóc lịch sử, giá trị đặc biệt.
Vai trò to lớn của triều đại nhà Đinh, nhà Tiền Lê, của nhà nước Đại Cồ Việt.
và của vùng đất cố đô Hoa Lư Ninh Bình trong tiến trình lịch sử dân tộc.
Đồng thời tôn vinh các giá trị bền vững và sức sống mãnh liệt của di sản văn hóa phi vật thể, lễ hội Hoa Lư.
Thúc đẩy trách nhiệm bảo tồn, phát huy truyền thống lịch sử, văn hóa tại địa phương.
Lễ hội Hoa Lư năm 2024 diễn ra đến hết ngày 19 tháng 4.
Vừa qua tại quảng trường quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đã khai mạc lễ hội bánh dân gian Nam Bộ lần thứ 11 năm 2024.
Lễ hội bánh dân gian Nam Bộ là sự kiện thường niên của thành phố Cần Thơ.
Qua 11 năm tổ chức đã trở thành sự kiện có ý nghĩa quan trọng, khẳng định được thương hiệu và sức lan tỏa.
Góp phần bảo tồn phát huy giá trị văn hóa ẩm thực dân gian của vùng đất Nam Bộ.
Lễ hội bánh dân gian Nam Bộ diễn ra từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 4 năm 2000.
Với khoảng 250 gian hàng bánh dân gian, ẩm thực, đặc sản vùng miền.
Trong khuôn khổ lễ hội diễn ra nhiều hoạt động như hội thi bánh dân gian.
Trưng bày và trình diễn cách làm bánh của các nghệ nhân.
Không gian giới thiệu và trình diễn di sản văn hóa phi vật thể quốc gia nghề làm bánh tráng Thuận Hưng.
Ngay trong ngày khai mạc, đã có hàng nghìn người dân đổ về khu vực tổ chức để tham quan, thưởng thức ẩm thực vùng đất phương Nam.
Đến với lễ hội, du khách sẽ được thưởng thức nhiều loại bánh dân gian.
Được chế biến từ bàn tay khéo léo của các nghệ nhân.
Với nguyên liệu là gạo nếp và rau củ sáng tạo thành nhiều loại bánh.
Chứa đựng giá trị văn hóa sâu sắc, gần.
Và đi vào tâm thức của người dân Nam Bộ.
Ngành du lịch toàn cầu, trong đó có du lịch Việt Nam.
Đang có nhiều tín hiệu phục hồi để trở lại tốc độ tăng trưởng trước khi có đại dịch COVID-19.
Trước những tín hiệu tích cực đó.
Ngành du lịch Việt Nam sẽ tiếp tục tổ chức sự kiện hội chợ du lịch quốc tế tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Để thu hút các quốc gia và vùng lãnh thổ tham gia.
Trong giai đoạn tăng tốc phát triển du lịch.
Các sự kiện xúc tiến du lịch được xem là giải pháp quan trọng.
Để thúc đẩy tăng trưởng thị trường khách quốc tế đến Việt Nam.
Tăng dòng khách lưu chuyển giữa các quốc gia và tối ưu hóa thu nhập du lịch.
Thông qua việc kết nối giao thương.
Ngành du lịch trên cái đà phục hồi rất là mạnh mẽ.
Thì 4 tháng đầu năm 2024 này khách quốc tế đã đạt 4,6 triệu lượt.
Tăng 78% so với 2023.
Và tăng 3,2% so với cái thời điểm trước dịch 2019.
Như vậy khách quốc tế đã phục hồi rất tốt.
Còn khách nội địa thì cũng đã phục hồi từ.
Đã ngồi.
Vượt cái mức trước dịch rồi.
Tuy nhiên thì đối với khách nội địa thì cần có rất nhiều sản phẩm mới.
Phong phú đa dạng hơn.
Và làm sao nâng được cái chất lượng dịch vụ thì khách.
Khách là người Việt Nam được tận hưởng nhiều.
Những cái giá trị sản phẩm du lịch của Việt Nam tốt hơn.
Sau sự kiện Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam Hà Nội 2024.
Được tổ chức thành công giữa tháng.
Thì hội chợ du lịch quốc tế tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tiếp tục được Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam tổ chức vào tháng 9 tới.
Với chủ đề du lịch bền vững kiến tạo tương lai.
Kỳ vọng của chúng tôi đó là thu hút nhiều cái lượng buyer.
Để người mua quốc tế đến với thành trong cái dịp này.
Để giúp cho các thị phần của các doanh nghiệp.
Sẽ mở rộng kết nối với nhau.
Để tạo nên cái nguồn lượng khách đưa đến với Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời là cũng là cái dịp để các đơn vị liên kết vùng.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh với lại các vùng.
Các tỉnh thành sẽ có cái sự giới thiệu.
Để mở rộng cái sự liên kết giữa Thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh thành trong cả nước.
Du lịch Việt Nam hướng đến củng cố, nâng cao nhận biết, hiểu biết.
Và khẳng định là điểm đến hấp dẫn, được lựa chọn hàng đầu của khách quốc tế.
Mục tiêu năm nay phục hồi hoàn toàn khách quốc tế với 18 triệu lượt.
Và đến năm 2030 đón 35 triệu lượt khách quốc tế.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thành phố Hải Phòng triển khai nhiều hoạt động thăm, tặng quà thân nhân liệt sĩ.
Chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Nhằm phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Ghi nhớ và tôn vinh công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ, chiến sĩ Điện Biên.
Những người đã trực tiếp tham gia chiến dịch, góp phần làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thành phố Hải Phòng đã tặng quà cho hơn 640 người với trị giá quà tặng là 2 triệu đồng một người.
Cùng một số quà tặng bằng hiện vật tại các gia đình mà lãnh đạo thành phố đến thăm.
Tổng kinh phí tặng quà là hơn 1,3 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng yêu cầu Sở Lao động, Thương binh và Xã hội thành phố hướng dẫn các quận.
Huyện công khai chính sách tặng quà theo quy định, triển khai các hoạt động tặng quà.
Bảo đảm thiết thực, đúng đối tượng, đầy đủ.
Ngày 17 tháng 4, tỉnh Quảng Trị trang trọng tổ chức lễ truy điệu và an táng 12 hải cốt liệt sĩ.
Được đội 584 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị quy tập trên địa bàn xã Hải Lâm, huyện Hải Lăng.
Lễ truy điệu diễn ra trong không khí trang nghiêm, thành kính.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, các đại biểu đã kính cẩn dâng hoa, dâng hương, tri ân.
Tưởng nhớ công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đã chiến đấu.
Hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Trước đó, từ nguồn tin của người dân.
Từ ngày 21 tháng 3 đến ngày 3 tháng 4, đội quy tập 584 thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị.
Đã tổ chức tìm kiếm, cất bốc được 12 hải cốt liệt sĩ.
Các hải cốt được tìm thấy ở dưới lớp đất khoảng 1 mét.
Với nhiều di vật kèm theo như bật lửa, mặt nạ phòng hóa, đồng hồ, bút viết, dây chuyền, súng K54, băng đạn, dép cao su.
Hiện đội quy tập 584 vẫn đang tiếp tục mở rộng phạm vi tìm kiếm hài cốt liệt sĩ.
Hôm nay 18 tháng 4 là ngày.
Người khuyết tật Việt Nam.
Để người khuyết tật đạt được những ước mơ trong cuộc sống, có thu nhập kinh tế cho bản thân và gia đình.
Thời gian qua, các ban ngành, tổ chức xã hội, doanh nghiệp đã nỗ lực kết nối tạo việc làm cho người khuyết tật.
Tuy nhiên, thực tế hành trình tiếp cận việc làm của họ vẫn còn nhiều khó khăn.
Anh Nguyễn Doãn An đã tốt nghiệp khóa học về tin học văn phòng, thiết kế đồ họa.
Tuy nhiên, việc tìm kiếm công việc phù hợp rất khó với anh.
Hôm nay anh được giới thiệu đến phiên giao dịch việc làm.
Lồng ghép tuyển dụng lao động là người khuyết tật của thành phố Hà Nội.
Với mong muốn tìm được công việc liên quan đến kiến thức đã học với mức lương từ 5 đến 7 triệu đồng.
Những năm gần đây, việc dạy nghề, tạo việc làm cho người khuyết tật.
Đã nhận được nhiều sự quan tâm.
Tuy nhiên vẫn có rất ít người khuyết tật có thể tìm được việc làm.
Thống kê ở thành phố Hà Nội cho thấy trong số gần 100.000 người khuyết tật.
Mới chỉ có khoảng hơn 10% người khuyết tật có việc làm.
Chúng tôi là mỗi một người có một hình dạng khuyết tật khác nhau.
Ví dụ như bản thân tôi khuyết tật về chân.
Thì lại đôi bàn tay rất chi là linh hoạt, đôi mắt rất chi tinh nhanh.
Tôi nghĩ rằng là có những công việc rất phù hợp với bản thân mình cũng như với bạn của tôi.
Quan trọng nhất là người khuyết tật chưa tiếp cận được.
Tôi nghĩ rằng là để có một công việc ổn định thì cần có những cái sàn giao dịch như thế này.
Sàn giao dịch này giúp cho những người khuyết tật đến đây tìm hiểu công việc phù hợp với bản thân mình.
Doanh nghiệp cũng chưa hiểu sâu về người khuyết tật lắm.
Thì chính vì vậy mà cứ nghĩ là chỉ tuyển lao động người khuyết tật là giúp được người khuyết tật có việc làm.
Nhưng mà đối với người khuyết tật là khó khăn.
Đến đấy là có tiếp cận được cái công việc đấy, có đường tiếp cận không hay là khu vệ sinh tiếp cận không.
Bản thân của người khuyết tật là cũng cần phải cố gắng nỗ lực.
Mà.
Tham gia học nghề, tiếp cận với lại các sàn giao dịch việc làm.
Người khuyết tật cần được nhìn nhận là một lực lượng lao động tiềm năng của xã hội thay vì là đối tượng ưu tiên.
Vì vậy, việc giải quyết việc làm cho người khuyết tật không chỉ là trách nhiệm của nhà nước.
Mà đó còn là trách nhiệm của cả cộng đồng và doanh nghiệp xã hội.
Tạo việc làm cho người khuyết tật chính là con đường bền vững giúp người khuyết tật thực sự hòa nhập vào đời sống.
Có việc làm, người khuyết tật không chỉ có cơ hội tiếp xúc với xã hội.
Mà còn có thêm thu nhập, tạo dựng cuộc sống tự lập.

Theo quyết định phê duyệt kế hoạch sử dụng đất năm 2024.
Của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Huyện Cần Giờ được phép chuyển đổi hơn 190 ha đất nông nghiệp sang phi nông nghiệp.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho phép huyện Cần Giờ được chuyển 190,71 hecta đất sang phi nông nghiệp.
Trong 7 địa phương có đất chuyển đổi, nhiều nhất là thị trấn Cần Thạnh, hơn.
Xã An Thới Đông hơn 34 ha, xã Lý Nhơn hơn 33 ha, xã Tâm Thôn Hiệp 31.
Có 3 loại đất nông nghiệp được chuyển đổi, gồm đất trồng cây lâu năm chiếm gần 44%.
Còn lại là đất trồng cây hàng năm, đất nuôi trồng thủy sản và đất làm muối.
Huyện Cần Giờ rộng 71.300 ha, nằm cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh khoảng 50 km.
Đây là huyện duy nhất giáp biển với chiều dài 23 km, nhiều sông rạch, rừng ngập mặn.
Định hướng của Thành phố Hồ Chí Minh đẩy mạnh khai thác thế mạnh du lịch của Cần Giờ.
Xây dựng và phát triển khu đô thị du lịch tầm cỡ khu vực và quốc tế.
Xã hội hiện đại với điều kiện sống tốt hơn, nhiều bậc phụ huynh đã bắt đầu quan tâm đến việc trang bị cho con thêm nhiều kỹ năng trong cuộc sống.
Trong đó giáo dục STEM đang có xu hướng trở thành một kỹ năng sống cần thiết phải chuẩn bị cho tương lai của con trẻ.
Đây là buổi trải nghiệm không gian khám phá khoa học của học sinh tiểu học trường Mai Dịch, Hà Nội.
Tại đây, ngoài được tham gia các hoạt động trải nghiệm STEM, các em còn được tham gia hoạt động thực tế sinh động về khoa học công nghệ.
đối với nệ phụ huynh của hồ chí minh trường mai dịch hà nội
Thì các cái môn khoa học sẽ được kết hợp nhiều hơn và học sinh thì sẽ có nhiều sự sáng tạo.
Cũng như là học sinh sẽ được nuôi dưỡng cái niềm đam mê khoa học ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Với mục đích khơi dậy tiềm năng và vun đắp đam mê sáng tạo khoa học cho thế hệ trẻ.
Khu tổ hợp công nghệ STEM được thiết kế dành cho trẻ mầm non, học sinh tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Bởi từ những lứa tuổi này là điểm quan trọng nhất.
Để khai phá tiềm năng, phát triển tư duy và khả năng sáng tạo cũng như sự tự tin cho trẻ.
Khi mà tham gia các hoạt động STEAM này là các con được phải trải nghiệm, các con được sáng tạo, các con được thực hành.
Ngoài cái sự hiểu biết và cái sự tư duy kết nối tất cả các cái để mà ra được một sản phẩm.
Song song với đó là sự quan tâm của phụ huynh tới phương pháp STEM ngày càng gia tăng.
Với nhận thức về tầm quan trọng của việc giáo dục con em trong môi trường học tập tiên tiến và thú vị.

Các con đã rất là hứng thú rồi, còn chưa kể là đây là một cái khu mà tích hợp rất là nhiều những cái hoạt động mà kích thích, gọi là khu giáo trí cũng được.
Thì kích thích cái sự gọi là sự phát triển và sự gọi là tìm tòi của các con thì mình thấy là đứa nào cũng rất là vui.
Với không gian đa dạng và tiện ích cùng với các chương trình trải nghiệm phong phú.
Giáo dục STEM hứa hẹn là một môi trường học tập đầy thú vị và năng lượng để các em nhỏ khám phá và phát triển tài năng của mình.
Ngày 17 tháng 4, Viện Nghiên cứu Khởi nghiệp chính thức ra mắt.
Nhằm thực hiện sứ mệnh gắn kết cộng đồng doanh nghiệp khởi nghiệp, đồng hành và trợ giúp các doanh nghiệp tìm ra con đường riêng biệt và phát triển bền vững.
Những năm trước, nền kinh tế đón nhận khoảng 50.000 đến 60.000 doanh nghiệp mới mỗi năm.
Sang đến năm 2023, con số này đã lên tới hơn 150.000 doanh nghiệp.
Điều này cho thấy khát khao trưởng thành, phát triển của người khởi nghiệp, dù đây là con đường đầy khó khăn và thách thức.
Theo nghiên cứu của các tổ chức quản lý doanh nghiệp toàn cầu.
Có tới 75% doanh nghiệp và trên 95% doanh nghiệp sáng tạo sẽ đóng cửa trong 10 năm đầu tiên. Thì thực sự là những doanh nghiệp khởi nghiệp Việt Nam thì gặp rất là nhiều khó khăn. Thứ nhất là liên quan đến cái kiến thức, kinh nghiệm để quản trị cho một doanh nghiệp. Cái thứ hai nữa là cái mối quan hệ kết nối được những cái người đối tác, rồi những bạn hàng, hay thậm chí là những nhà đầu tư nếu mà mình cảm thấy là mình cần có những cái.
Về tài chính thì gần như đều gặp khó khăn trong vấn đề đó. Với mục tiêu tạo ra bệ phóng kết nối nguồn lực để giúp các doanh nghiệp trẻ có thể xây dựng nền tảng vững chắc và phát triển trong tương lai.
Hiệp hội Khởi nghiệp Quốc gia chính thức ra mắt Viện Nghiên cứu Khởi nghiệp.
Công tác đào tạo cho những lãnh đạo hay những chủ, những nhà sáng lập doanh nghiệp là điều cực kỳ cần thiết.
Không chỉ giúp cho họ phát triển một cách bền vững, phát triển một cách hội nhập ra thế giới.
Nhưng đồng thời để giảm thiểu những rủi ro khi những doanh nghiệp đóng.
Cửa chính là những cách thức để cho các doanh nghiệp đó không bị mất những tài sản rất lớn khi đầu tư cho tổ chức thành lập một doanh nghiệp.
Chức năng chính của Viện Nghiên cứu Khởi nghiệp là nghiên cứu khoa học, tư vấn chuyển giao ứng dụng công nghệ, xây dựng cơ sở dữ liệu.
Đào tạo chuyên môn nghiệp vụ và hợp tác với các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước trong lĩnh vực phát triển khởi nghiệp và hỗ trợ khởi nghiệp.
thưa quý vị dạng sáng ngày mười tám tháng bốn u hai mươi ba việt nam đã đánh bại u hai mươi ba kuwait với tỷ số ba mươi một ở trận giao quân bảng d giải u hai mươi ba châu á hai nghìn hai mươi bốn tổ chức tại qatar
trong hiệp một u hai mươi ba việt nam đã cho thấy dấu hiệu tâm lý đẻ nặng ít phút sau khi vào trận đầu bóng đỉnh bắc bị chấn thương và phải rơi sân ở phút thứ mười ba
Để Văn Tùng thoát xuống mở tỷ số cho đội tuyển Việt Nam.
Nhưng chỉ ít phút sau đó, không may mắn với U23 Việt Nam.
Khi Ngọc Thắng xử lý quá non và kéo ngã Abdulraham Karam trong vòng cấm.
Không chỉ khiến đội nhà chịu phạt đền, cầu thủ mang số áo 20 còn phải nhận thẻ đỏ trực tiếp.
U23 Kuwait cũng đã có được bàn gỡ sau cú dứt điểm của Al Awadi.
Sang hiệp 2, lối chơi của Việt Nam mới dần được cải thiện.
Ở phút 47, Bùi Vĩ Hào cướp được bóng ngay trong chân thủ thành Mark Jupp để đưa bóng vào lưới nâng tỷ số 2-1.
Đến phút thứ 76, tỷ số được nâng lên 3-1, một chiến thắng áp đảo của U23 Việt Nam dành cho Kuwait. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.